Từ ngày 10 tháng 5, mức phạt tiền tối đa cho hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực tài nguyên nước là 250 triệu đồng đối với cá nhân và 500 triệu đồng đối với các tổ chức.
Hành vi trong khung phạt nặng nhất là xả thải khí độc hại trực tiếp vào nguồn nước.
Đối với hành vi không thực hiện biện pháp chống thấm, chống tràn ao hồ, khu vực nước thải trong trường hợp nước thải không chứa chất thải nguy hại sẽ bị phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng.
Phạt tiền từ 10 đến 15 triệu đồng đối với hành vi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y và các loại hóa chất khác trong trồng trọt, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản, không bảo đảm quy chuẩn kỹ thuật gây ô nhiễm nguồn nước.
Phạt tiền từ 200 đến 220 triệu đồng đối với một trong các hành vi vi phạm: bơm hút nước, tháo khô trong hoạt động khai thác mỏ, xây dựng công trình dẫn đến hạ thấp mực nước dưới đất, gây cạn kiệt nguồn nước.
Các mức phạt tiền trên là áp dụng đối với cá nhân và hộ kinh doanh.
Mức phạt tiền đối với tổ chức gấp 2 lần mức phạt tiền đối với cá nhân.